Xin kính chào và mời quý vị theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Trong quá trình mở rộng điều tra sai phạm tại Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Nguyễn Tấn Long, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Biên Hòa, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Biên Hòa.
Để điều tra về tội vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Nguyễn Tấn Long bị bắt giữ để điều tra làm rõ về tội vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Tại dự án khu dân cư thương mại Phước Thái, phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, do công ty cổ phần đầu tư và kinh doanh nhà Phước Thái làm chủ đầu tư.
Bị bắt khởi tố cùng ngày với bị can Nguyễn Tấn Long trong vụ án này còn có Trương Thành Giàu và Nguyễn Mộng Hiền.
Cùng ở Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Đồng Nai chi nhánh Biên Hòa, Hồ Bá Minh, nguyên Phó trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường tp Biên Hòa.
Trương Quốc Tuấn, nguyên tổng giám đốc Công ty Cổ phần Kinh doanh nhà Phước Thái, Nguyễn Hữu Thành, người bị thu hồi đất tại dự án khu dân cư thương mại Phước Thái.
Liên quan đến sai phạm trong dự án này, trước đó vào ngày 25 tháng 1 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Lê Viết Hưng, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai và một số cán bộ có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Tổng công ty sản xuất xuất nhập khẩu Bình Dương trách nhiệm hữu hạn một thành viên, còn gọi là Tổng công ty 3 tháng 2.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 2 pc 03 ngày 16 tháng 12.
Năm 2019 của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương và quyết định số 14 QD VKSP1 ngày 3 tháng 9 năm 2020.
Của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương về việc chuyển vụ án để điều tra theo thẩm quyền.
Căn cứ kết quả điều tra vụ án, ngày 3 tháng 3 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án hình sự.
Tha mô tài sản xảy ra tại Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương và một số đơn vị liên quan.
Ra quyết định khởi tố bổ sung đối với bị can.
lệnh khám xét đối với võ hồng cường chủ tịch kiêm giám đốc công ty cổ phần hưng vượng
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Võ Hồng Cường, Chủ tịch kiêm Giám đốc Công ty Cổ phần Hưng Vượng. Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Thục Anh.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạn Phát triển, con gái của Nguyễn Văn Minh.
Trần Đình Như Ý, Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạn Phát triển.
Cả 6 bị can đều bị khởi tố về tội tham mô tài sản theo Điều 353 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để.
Mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Sông A Tổng, đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm vừa bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại bản Co Tang, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La vào sáng nay.
Đối tượng Sồng A Tồng trú tại bản Co Tang, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Bị truy nã theo quyết định truy nã ngày 31 tháng 8 năm 2018 của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại nhà của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ ba khẩu súng tự chế cùng một số vật chứng liên quan khác.
Liên quan đến vụ việc xôn xao clip chốt cọc đất vui như hội tại tỉnh Bình Phước.
Vào ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân huyện Lộc Ninh cho biết.
Đã có quyết định xử phạt hành chính đối với công ty trách nhiệm hữu hạn địa ốc Nam Khương 100 triệu đồng.
Theo quyết định xử phạt, thì công ty trách nhiệm hữu hạn địa ốc Nam Khương có địa chỉ tại thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Do ông Vũ Văn Khương là chủ tịch kiêm giám đốc công ty đã thực hiện hành vi vi phạm hành chính.
Kinh doanh dịch vụ môi giới bất động sản, đồng thời vừa là nhà môi giới.
Vừa là một bên thực hiện hợp đồng trong một giao dịch kinh doanh bất động sản.
Trước đó như đã thông tin, vào ngày 21 tháng 2 trên mạng xã hội Facebook xuất hiện clip ghi lại cảnh.
Một nhóm môi giới bất động sản dựng dạp bán đất với sự tham gia của hàng trăm người như đi chảy hội tại tỉnh Bình Phước.
Điều khiến nhiều người không khỏi giật mình là các giao dịch đặt cọc đất diễn ra liên tục chỉ trong ít phút.
Theo hình ảnh trong clip dài khoảng hơn 4 phút được chia sẻ, thì nhóm môi giới bất động sản cho dựng rạp trên mảnh đất trống.
Bên cạnh con đường có hàng chục chiếc xe ô tô.
Nhiều nhân viên mặc quần áo vest, cầm cặp da và sổ đỏ chạy đi chạy lại liên tục thông báo khách chốt cọc.
Phía công ty cũng giới thiệu đây là dự án Lộc Khánh và thông báo liên tục trên loa.
Việc các lô đất được chôn, được chốt lẫn trong tiếng nhạc inh ỏi.
Chỉ trong vài phút của clip thì đã có hàng chục lô đất được khách chốt đặt cọc.
Liên quan đến thông tin về dự án Lộc Khánh, ông Trần Quang Vinh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Lộc Khánh, huyện Lộc Ninh cho biết là tại địa phương.
Hiện không có bất cứ dự án khu dân cư nào được cấp phép.
Thưa quý vị, sau vụ tai nạn giao thông đường thủy đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại tỉnh Quảng Nam.
Các lực lượng chức năng đã triển khai nhiều kế hoạch tăng cường bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Trong đó tập trung kiểm tra công tác chấp hành luật đường thủy nội địa.
Tại các khu vực bến đỏ, bến phà ngang sông.
Mới đây, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội đã tổ chức tổng kiểm tra hoạt động vận tải khách.
Trên toàn địa bàn và cũng đã phát hiện không ít vi phạm, ghi nhận của phóng viên INTV.
Bến phà chở khách ngang sông trên địa bàn xã Chương Dương, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Mặc dù đã có áo phao trên phà, nhưng theo thói quen, không ít hành khách vẫn cố tình bỏ quên điều này.
Để đảm bảo an toàn, lực lượng thanh tra giao thông đã liên tục tăng cường nhắc nhở các hành khách.
Người dân đi đò nhiều khi người ta mặc quần áo đẹp mà người ta cầm vào cái áo phao là người ta rất ngại.
Người ta mặc là người ta rất ngại mà có khi là người ta chỉ cầm tay thôi.
Cầm tay hoặc là có cái dụng cụ nổi là người ta cầm tay.
Theo đại diện thanh tra giao thông, hiện trên địa bàn thành phố có 25 bến thủy được cấp phép hoạt động.
Vận chuyển hành khách, nhưng chỉ còn 19 bến đang vận chuyển khách.
Chủ yếu trên sông Hồng và khu vực Chùa Hương.
Qua kiểm tra, các bến thủy nội địa trên địa bàn thành phố Hà Nội cơ bản vẫn chấp hành tốt các điều kiện an toàn.
Thống kê cho thấy, sau ít ngày ra quân, lực lượng chức năng đã xử lý không ít vi phạm như.
Không hướng dẫn hành khách sử dụng dụng cụ cứu sinh, chở quá số lượng hành khách quy định.
Đây cũng là những vi phạm tiềm ẩn không ít nguy cơ tai nạn giao thông đường thủy.
Đội thanh tra giao thông đường thủy nội địa mở đợt cao điểm huy động.
100% quân số rà soát kiểm tra tất cả các bến khách ngang sông trên địa bàn thành phố.
Và yêu cầu tất cả bến khách ngang sông trên địa bàn toàn thành phố chấp hành đúng các quy định.
Đặc biệt các bến khách ngang sông mà vi phạm nhiều lần.
Thì đội thanh tra giao thông đường thủy sẽ kiến nghị Chánh thanh tra Sở Giao thông Vận tải.
Đề nghị Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội thu hồi giấy phép mở bến.
Đình chỉ các hoạt động chở khách đối với các bến thủy nội địa và đối với các phương tiện thủy.
Bên cạnh đó.
Ghi nhận thực tế cho thấy, dù lực lượng chức năng đã liên tục tổ chức công tác kiểm tra.
Nhưng vẫn còn không ít trường hợp đò đối lưu chưa thực hiện nghiêm quy định về an toàn giao thông.
Để đảm bảo an toàn cho tài sản cũng như tính mạng của hành khách.
Lực lượng thanh tra giao thông đường thủy nội địa của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Khuyến cáo đối với người dân khi tham gia giao thông vận tải đường thủy nội địa.
Đối với tại các cái bến đò, bến phà.
Thì đề nghị người dân chấp hành nghiêm túc các cái.
Quy định của luật giao thông đường thủy nội địa và phải mặc áo phao trước khi lên đò.
Để đảm bảo tính mạng cho chính mình và đảm bảo an toàn trật tự, an toàn giao thông đường thủy nội địa nói chung.
Bên cạnh việc tổng kiểm soát các bến chở khách.
Trong đợt cao điểm này, lực lượng thanh tra giao thông cũng thường xuyên kiểm tra.
Nhắc nhở đối với hoạt động tại khu di tích thắng cảnh Chùa Hương trong mùa lễ hội.
Nhận 50.000 đồng để vận chuyển thuê 1.400 bộ kit test.
Nhanh covid mười chín không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đối tượng Vi Văn Trân vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ.
Chiều qua, trong quá trình làm nhiệm vụ tại đường Lê Hồng Phong, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn.
Tổ công tác phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh phát hiện tiến hành kiểm tra xe ô tô do Vi Văn Trân điều khiển.
Trên xe chở hai thùng các tông chứa 1.400 bộ kit test nhanh covid mười chín.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Trân khai được Lý Thị Hợp trú tại đường Trần Đăng Ninh, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn.
Thuê vận chuyển đi cất giấu tại khu vực Chùa Tiên, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn để sau đó mang đi tiêu thụ.
Kiểm tra xe ô tô biển số 88A 40008 có dấu hiệu nghi vấn.
Đội quản lý thị trường số 2, Cục Quản lý thị trường tỉnh Quảng Ninh phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông số 3.
Đã phát hiện trên xe chở 1.500 bộ kit test nhanh covid mười chín có dấu hiệu nhập lậu.
Lái xe là ông Phùng Gia Long, trú tại tỉnh Vĩnh Phúc khai nhận đã đặt số kit test này trên mạng xã hội Facebook.
Của một người ở thành phố Móng Cái định mang về bán kiếm lời thì bị bắt giữ.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ lô hàng có trị giá khoảng 94 triệu đồng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó liên tiếp trong các ngày cuối tháng 2, lực lượng chức năng thành phố Móng Cái đã phát hiện.
Và bắt giữ được nhiều vụ buôn bán vận chuyển thuốc và vật tư phòng chống dịch nhập lậu từ Trung Quốc.
Trong đó bắt giữ một đối tượng vận chuyển 400 hộp thuốc hỗ trợ điều trị COVID-19 nhập lậu.
Một đối tượng vận chuyển mua bán 1.100 bộ kit test nhanh COVID-19 không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Bắt giữ một đối tượng vận chuyển hơn 3.300 viên thuốc do Trung Quốc sản xuất nhưng không có hóa đơn chứng tử.
Bộ Y tế vừa có công điện gửi ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Nhằm khắc phục tình trạng khan hiếm vật tư y tế.
Trang thiết bị y tế phòng chống dịch covid mười chín trên thị trường.
Bảo đảm chất lượng sản phẩm với giá thành hợp lý.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương tiếp tục chỉ đạo các đơn vị sản xuất nhập khẩu trang thiết bị y tế phòng chống dịch covid mười chín.
Chủ động hoạt động sản xuất kinh doanh để đáp ứng nhu cầu sử dụng trang thiết bị y tế phòng chống dịch.
Và bảo đảm bình ổn giá trang thiết bị y tế, tăng cường thanh tra kiểm tra việc niêm yết giá bán.
Và ngăn chặn các hành vi lợi dụng tình hình khan hiếm trang thiết bị y tế trên thị trường.
Để đầu cơ găm hàng, mua gom hàng hóa để trục lợi.
Đồng thời chỉ đạo Sở Y tế giao nhiệm vụ cho các bệnh viện, trạm y tế, nhà thuốc, đại lý bán lẻ.
Thực hiện niêm yết giá bộ xét nghiệm SARS-CoV-2 và bảo đảm chất lượng cung ứng sản phẩm này đến người dân.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
chào quý vị và các bạn
Các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Văn Thân, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại Huề Trì, phường An Phụ.
Thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m66 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương là đối tượng Trần Trọng Hiệp.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại số 20B trên 28 trên 474 đường Đà Nẵng, phường Đông Hải 1.
Quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 0,5 cm trên trước mép trái.
Và đối tượng Nguyễn Văn Tân, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Phương Khê, xã Chi Lăng Bắc.
Huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương, bị công an huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m62 và có nốt ruồi cách 2 cm sau đuôi lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và văn phòng cơ quan.